Hai những ngày cuối năm Tân Sửu, không khí Tết Nguyên đán đang về trên.
các con thì dần dần con sẽ hiểu lớn con sẽ hiểu thôi

Là bệnh viện tuyến cuối điều trị bệnh nhân COVID-19, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.